Tại xã Dương Xuân Hội, huyện Châu Thành, tỉnh Long An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp.
Cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô thanh long Việt Nam đầu tiên sang thị trường Úc.
Theo đó, lô thanh long đầu tiên xuất khẩu sang Úc của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát là thanh long ruột trắng.
Với tổng sản lượng khoảng 3 tấn, được Cục Bảo vệ Thực vật Việt Nam kiểm dịch và cấp giấy chứng nhận.
Không bị nhiễm côn trùng trong diện kiểm soát an toàn sinh học, kiểm dịch đi kèm với lô hàng.
Quá trình vận chuyển thanh long tươi từ Việt Nam đến Australia được xử lý bằng phương pháp nhiệt hơi.
Trước khi đưa lên máy bay, lô thanh long đầu tiên được chuyển đến sân bay để xuất sang Úc ngay sau buổi lễ.
Và đây cũng là lô thanh long đầu tiên của nước ngoài đến với thị trường Úc.
Lô hàng này đánh dấu sự tiến bộ đối với ngành nông nghiệp Việt Nam nói chung.
và ngành nông nghiệp tỉnh Long An nói riêng là trong việc mở rộng thị trường.
Tiêu thụ và hội nhập quốc tế của cây thanh long Việt Nam.